Các công ty khởi nghiệp trong ngành dược ở Ấn Độ đang được coi là ở tuyến đầu trong cuộc chiến này.
Nguyên nhân dẫn đến tử vong ở người có liên quan đến vi khuẩn.
Vì thế chúng tôi muốn tạo ra những viên đạn chống lại các vi khuẩn đang hủy hoại nhân loại.
Backward Research India là một trong số 21 hãng công nghệ sinh học được chính quyền New Delhi tài trợ.
Trong một dự án mang tên Vườn ươm khởi nghiệp, dự án nhằm tài trợ nghiên cứu sớm.
Cung cấp các phương tiện kỹ thuật và hỗ trợ tư vấn cho các công ty khởi nghiệp.
Nhằm tìm ra các phương thuốc đối phó với tình trạng kháng thuốc kháng sinh nghiêm trọng hiện nay.
Ông Anand Anand Kumar, người đồng sáng lập kiêm giám đốc điều hành công ty phát triển thuốc kháng sinh mới.
Backward Research India ở thành phố Bengaluru, bang Karnataka, miền Nam Ấn Độ.
Đã thành lập công ty này sau khi cha ông, một bác sĩ chuyên về bệnh lây nhiễm.
Qua đời vì nhiễm phải một loại vi khuẩn kháng lại đa số các loại thuốc kháng sinh.
Nhờ ưu thế của Ấn Độ là có.
Phí nghiên cứu thấp trong khi dồi dào về nguồn sinh viên tốt nghiệp ngành công nghệ sinh học.
Nhiều doanh nghiệp nước này đang tích cực tham gia vào những nỗ lực ngăn chặn làn sóng gia tăng các siêu vi khuẩn kháng thuốc.
Trước Ấn Độ, nhiều nước trên thế giới đã bắt đầu hành động chống siêu vi khuẩn từ nhiều năm qua.
Đơn cử chính phủ Mỹ năm 2015 đã phát động sáng kiến chống vi khuẩn kháng kháng sinh.
Còn tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới năm 2016, hơn 80 công ty chăm sóc sức khỏe.
Trong đó có các hãng dược danh tiếng.
Như Pfizer, Novartis, GlaxoSmithKline đã cam kết chung tay chống lại các vi khuẩn kháng thuốc kháng sinh.
Trong khi đó, chính phủ các nước cung cấp các khoản trợ cấp, rút ngắn thời gian phê chuẩn và mở rộng việc bảo vệ bằng sáng chế y khoa.
Tổ chức Y tế Thế giới đã công bố 12 loại siêu vi khuẩn kháng tất cả các loại kháng sinh hiện có.
Mỗi ngày trung bình có 2.000 người thiệt mạng vì thuốc kháng sinh không còn tác dụng.
Ước tính tới năm 2050 sẽ có khoảng 5 triệu người tử vong mỗi năm liên quan đến nhiễm trùng do vi khuẩn kháng kháng sinh.
Con số này sẽ nhiều hơn con số ước tính tử vong do ung thư, trong đó 90% những người thiệt mạng thuộc về các nước đang phát triển.
Các chuyên gia cảnh báo thế giới có thể quay lại thời kỳ khi chưa có thuốc kháng sinh nếu tình trạng kháng thuốc hiện nay không được cải thiện và việc bào chế thuốc kháng sinh mới không theo kịp nhu cầu.